Tại Đà Nẵng, Thường trực Thành ủy đã tổ chức hội nghị sơ kết chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng và chính sách xã hội.
Từ năm 2014 đến năm 2019, hoạt động của Ngân hàng Chính sách Xã hội trên địa bàn thành phố đã giúp gần 115.000 lượt hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác được vay vốn.
Doanh số cho vay tính đến hết tháng 6 năm 2019 đạt 3.073 tỷ đồng.
Nguồn vốn tín dụng chính sách đã góp phần đưa đề án giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 của thành phố Đà Nẵng.
Về đích sớm hơn 2 năm với hơn 20.000 hộ thoát nghèo.
Đà Nẵng là một trong những thành phố ban hành chuẩn nghèo cao hơn với chuẩn nghèo quốc gia.
Vì vậy, thành phố đã bố trí trên 169 tỷ đồng để đáp ứng nhu cầu cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo theo chuẩn của thành phố.
Để thực hiện hiệu quả chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa.
Hội nghị cũng đề ra một số giải pháp như tăng cường công tác kiểm tra giám sát đến các xã phường.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương nâng cao trách nhiệm lãnh đạo chỉ đạo hoạt động của tín dụng chính sách xã hội.
Kịp thời ban hành chính sách đồng bộ hỗ trợ hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo, bảo đảm thoát nghèo bền vững.